Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh và Bộ trưởng Thương mại Quốc tế Vương quốc Anh Liz Truss.
Vừa ký kết biên bản kết thúc đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do Vương quốc Anh Việt Nam vào chiều nay.
Từ năm 2010 đến năm 2019, thương mại song phương giữa Vương quốc Anh và Việt Nam đã tăng gấp 3 lần.
Lên tới 5,7 tỷ bảng Anh. Với việc Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Vương quốc Anh được ký kết.
Các lợi ích trong quan hệ thương mại hiện tại giữa Vương quốc Anh với Việt Nam thông qua Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU sẽ được giữ nguyên.
Theo đó, 99% thuế xuất nhập khẩu giữa hai nước sẽ được xóa bỏ.
Sau khi kết thúc lộ trình cắt giảm thuế quan, khi FTA được áp dụng hoàn toàn.
Việt Nam có thể hưởng lợi khi có thể tiết kiệm lên tới 114 triệu bảng Anh tiền thuế xuất khẩu.
Đối với Vương quốc Anh, con số này là 36 triệu bảng Anh.